Sáng ngày 21 tháng 2 tại tỉnh Kampong Cham, Bộ Tư lệnh Công binh Quân đội Hoàng gia Campuchia đã tổ chức lễ khánh thành công trình giảng đường và khởi công xây dựng công trình nhà ở của trường công binh Techo.
Đây là công trình nằm trong dự án xây dựng trường công binh Techo do Bộ Quốc phòng Việt Nam tài trợ với tổng kinh phí 1 triệu đô la Mỹ.
Tham dự buổi lễ có Đại tướng Pol Sarươi, Tổng tư lệnh Quân đội Hoàng gia Campuchia, Đại tá Nguyễn Anh Dũng, Tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Campuchia, cùng nhiều tướng lĩnh, sĩ quan quân đội Hoàng gia Campuchia.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Pol Sarươi bày tỏ cảm ơn sâu sắc đến Đảng, Nhà nước, quân đội và nhân dân Việt Nam đã hỗ trợ xây dựng cơ sở vật chất cho trường công binh Techo và nhiều cơ sở hạ tầng khác cho quân đội Hoàng gia Campuchia.
Mang lại diện mạo mới và góp phần đào tạo nhân lực cho quân đội Hoàng gia Campuchia.
Đồng thời khẳng định đây là minh chứng cụ thể nhất của mối quan hệ hữu nghị, đoàn kết, truyền thống gắn bó lâu đời giữa quân đội và nhân dân hai nước.
Được khởi công xây dựng từ năm 2010, trường Công binh Techo đã trở thành cơ sở đầu tiên của quân đội Hoàng gia Campuchia có đủ điều kiện và khả năng đào tạo nguồn nhân lực có trình độ cao cho quân đội Hoàng gia Campuchia nói chung, cũng như Bộ Tư lệnh Công binh của nước này nói riêng.